Bệnh đái tháo đường hay còn gọi là tiểu đường là một bệnh mãn tính xảy ra khi tuyến tụy không thể sản xuất đủ insulin.
Hoặc khi cơ thể không sử dụng hiệu quả insulin, tăng đường huyết là một dấu hiệu phổ biến của bệnh đái tháo đường khi không kiểm soát được.
Và theo thời gian dẫn đến tổn thương nghiêm trọng đến nhiều hệ thống của cơ thể, đặc biệt là các dây thần kinh và mạch máu.
Đái tháo đường có thể chia thành ba loại, bao gồm đái tháo đường tuýp 1, đái tháo đường tuýp 2 và đái tháo đường thai kỳ.
Đái tháo đường tuýp 1 hay còn gọi là tiểu đường phụ thuộc insulin, người mắc bệnh bị thiếu insulin do tế bào beta của tuyến tụy bị phá hủy gây giảm tiết insulin hoặc không tiết ra insulin.
Đái tháo đường tuýp 1 hiếm gặp hơn tuýp 2 và thường xảy ra ở người trẻ.
Đái tháo đường tuýp 2 hay còn gọi là đái tháo đường không phụ thuộc insulin. Cơ thể người bệnh vẫn có khả năng sản xuất insulin, nhưng insulin không thể chuyển hóa được lượng đường trong máu.
Do giảm chức năng của tế bào beta tuyến tụy tiến triển trên nền tảng kháng insulin, hầu hết những người đái tháo đường thuộc tuýp 2, chiếm khoảng từ 90% đến 95% tổng số.
Đái tháo đường thai kỳ do tình trạng kháng insulin xảy ra trong quá trình mang thai, thường xuất hiện ở phụ nữ mang thai tuần từ 24 trở lên và không có bằng chứng về đái tháo đường tuýp 1 hoặc tuýp 2 trước đó. Ngoài ra, còn có đái tháo đường thứ phát do các nguyên nhân như khiếm khuyết về gen, đái tháo.

sử dụng hóa chất như glucocorticoid điều trị hiv aids hoặc sau kẻ ghép mô

Dạng đặc biệt. Thế thì nhưng mà hầu như tất cả chúng ta gặp nhiều nhất đấy là đái tháo đường tuýp 2, nó chiếm khoảng 85 đến 95% trong tổng số các bệnh nhân đái tháo đường.
Đái tháo đường tuýp 1 thì trước đây vẫn gọi là đái tháo đường phụ thuộc insulin, tức là đái tháo đường cần phải có insulin thì bệnh nhân mới sống được.
Còn đái tháo đường type 2 là đái tháo đường không phụ thuộc insulin. Thì đái tháo đường type 2 thì thông thường về cơ chế bệnh sinh tức là do kháng insulin, tăng insulin chứ không phải thiếu insulin.
Cái nguyên nhân hàng đầu đấy là giảm cái hoạt động thể lực.
Ăn chế độ ăn nhiều dinh dưỡng và ít chất xơ.
Chính những cái nguyên nhân đấy nó dẫn đến một cái tình trạng là thừa cân và béo phì.
Và cái thừa cân và béo phì đấy nó sẽ dẫn đến cái tình trạng kháng insulin.
Và từ cái kháng insulin nó sẽ gây ra một loạt các cái rối loạn về chuyển hóa và trong đó có đái tháo đường type 2.
Thông thường đái tháo đường tuýp 2 thì thường gặp ở những cái lứa tuổi từ 45 đến 64 tuổi.
Thế nhưng mà gần đây thì cái tỷ lệ đái tháo đường được chẩn đoán ở lứa tuổi trẻ khá nhiều.
Và đặc biệt ở Việt Nam mình đã có những trường hợp được chẩn đoán đái tháo đường type 2 ở lứa tuổi 9 tuổi, 11 tuổi.
Thế và nó liên quan rất nhiều tới cái lối sống, cái tốc độ đô thị hóa, cái chế độ ăn không hợp lý.
Và nhất là những cái mà giảm hoạt động thể lực.
Bởi vì bây giờ những người trẻ làm việc nhiều rồi máy tính rồi điện thoại.
Họ không giao lưu, họ không tập thể dục hoặc là họ không tăng cường cái hoạt động thể lực.
Và gây ra những cái rối loạn thừa cân béo phì.
Và đó chính là cái nguyên nhân dẫn tới cái tình trạng tăng đái tháo đường nhiều hơn.
Đái tháo đường là một bệnh mãn tính.
Tuy nhiên, nếu được phát hiện sớm, người bệnh hoàn toàn có thể kiểm soát bệnh một cách hiệu quả.
Chủ động ứng phó với các biến chứng của bệnh và đảm bảo an toàn sức khỏe.
Nhận biết một số dấu hiệu mắc bệnh như khát nước nhiều, đi tiểu thường xuyên.
Một trong những dấu hiệu sớm của bệnh đái tháo đường là thường xuyên khát nước và đi tiểu nhiều hơn bình thường.
Đối với những người bị bệnh, cảm thấy đói và mệt, sụt cân không rõ nguyên nhân, mắt có dấu hiệu mờ, vết thương lâu lành, da bị khô và ngứa.
Đái tháo đường thai kỳ thường không có dấu hiệu rõ ràng.
Phổ biến nhất là người bệnh cảm thấy khát nước và đi tiểu nhiều hơn bình thường.
Đái tháo đường thai kỳ có thể gây nhiều biến chứng nguy hiểm cho mẹ và bé.
Đái tháo đường như các bạn biết là đái tháo đường là một căn bệnh nó diễn biến một cách âm thầm.
Không có triệu chứng báo hiệu, không có biểu hiện gì cả.
Thế và.
Đến khi bệnh nhân đã được chẩn đoán đái tháo đường thì hầu như là đã có những biến chứng mạn tính và thậm chí nguy hiểm đến tính mạng.
Thế thì thực tế mà nói thì hoàn toàn có thể phòng tránh được bằng cách là chúng ta đối với những người mà có đối tượng có yếu tố nguy cơ bị đái tháo đường.
Thì lên tầm soát sớm, lên đi khám định kỳ để nhằm phát hiện sớm bệnh và phòng ngừa sớm hơn.
Ví dụ như bệnh nhân ăn kiêng khem quá, bệnh nhân nhịn ăn, bệnh nhân không chịu ăn, hay bệnh nhân sợ đường huyết cao, bệnh nhân không ăn.
Đấy là cái sai lầm.
Thực ra thì cái này, cái chế độ ăn từ trước đến nay, ngày xưa thì các nhà nghiên cứu đã thấy rằng không ăn thì đường huyết có thể nó giảm hơn đấy.
Nhưng sau một thời gian thì bệnh nhân sẽ rơi vào cái tình trạng rối loạn dinh dưỡng.
Và từ cái chỗ không ăn đấy thì nó không chuyển hóa được thành năng lượng, không có dinh dưỡng để chuyển hóa năng lượng.
Và không chuyển hóa được thì nó sẽ phải chuyển hóa lipid, chuyển hóa protein và nó gây ra toàn bộ cái hệ thống rối loạn chuyển hóa khác.
Và chính vì thế mà cái nguy cơ bệnh nhân.
Không ăn để cho đường huyết thấp đi làm cho tình trạng bệnh nó nặng lên rất là nhiều.
Và sau đó thì kiểm soát đường huyết rất khó.
Thế còn cái thứ hai là có những trường hợp thì lại ăn vô tội vạ, ăn rất là nhiều, ăn không có khoa học.
Thì cái đấy cũng rất nguy hiểm bởi vì đường huyết nó sẽ tăng lên và nó sẽ giảm xuống, tăng lên một cách bất thường.
Và chính những cái điều đấy nó tác động tới cái mạch máu, làm cho cái tế bào nội mô của lòng mạch không được và gây ra biến chứng mạch.
Để phòng ngừa đái tháo đường, ta cần thay đổi lối sống.
Bằng cách kiểm soát cân nặng, tăng cường vận động thể lực, ăn các loại rau quả tốt cho sức khỏe, ăn chất béo lành mạnh, tránh ăn kiêng cấp tốc, nói không với thuốc lá, hạn chế uống rượu bia và thường xuyên kiểm tra lượng đường trong máu.
Bệnh đái tháo đường thì chúng ta hoàn toàn có thể sinh hoạt như những người bình thường.
Và họ cũng vẫn có thể ăn uống rồi các thứ như những người bình thường.
Thế nhưng mà lưu ý là bệnh nhân đái tháo đường.
Thì lên đi khám định kỳ thường xuyên để chúng ta kiểm soát đường huyết tốt hơn.
Và hơn nữa là bác sĩ sẽ có thể phát hiện ra những cái biến chứng kịp thời, ngăn chặn để tránh cái tình trạng là khi nó là quá muộn.
Thế và đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là bệnh nhân sẽ cần phải thay đổi cái lối sống, thực hiện chế độ ăn một cách đúng, khoa học hơn.
Thế và tăng cường cái hoạt động thể lực hơn thì sẽ tốt hơn cho bệnh nhân. Dạ vâng.
Cái việc mà chúng ta điều chỉnh.
Cái lối sống sinh hoạt có vẻ như là cũng không phải dễ dàng đúng không thưa bác sĩ?
Nhiều nghiên cứu cho thấy rằng là có đến một nửa trẻ em diễn biến trầm cảm, lo âu hoặc là gặp các vấn đề về tâm lý khi chung sống với bệnh đái tháo đường tuýp 1.
Vậy thì bác sĩ có thể đưa ra một số những cái lưu ý khi mà chúng ta chăm sóc và điều trị đối với đối tượng này được không ạ?
Như lúc nãy tôi đã chia sẻ là đái tháo đường tuýp 1 là đái tháo đường ở những người trẻ tuổi.
Mà cơ chế bệnh sinh của nó là do tự miễn.
Tự miễn tức là gì? Tức là tự cơ thể sinh ra cái kháng thể đấy chống lại cái tế bào beta của tụy và làm cho nó không sản xuất ra insulin.
Và hậu quả là thiếu insulin.
Chính vì thế mà bệnh nhân đái tháo đường tuýp 1 buộc phải tiêm insulin.
Thế và như bạn biết là đái tháo đường ở lứa tuổi trẻ tuổi, đặc biệt là trẻ em, cái việc tiêm insulin, một đứa trẻ nó rất sợ tiêm mà nó không thể tự tiêm được.
Thế vì thế cần phải có sự hỗ trợ của gia đình, của người thân rất là nhiều.
Thế cho nên gặp cũng nhiều, khá nhiều cái rắc rối.
Thế và tôi cũng đã gặp rất nhiều cái trường hợp là bệnh nhân đái tháo đường tuýp 1 khi đến trường rất xấu hổ, rất tự ti.
Vì sợ rằng bạn mình phát hiện ra mình bị bệnh và sợ rằng mang bút tiêm đến trường sẽ gặp những vấn đề rắc rối.
Thế cho nên là có một số bệnh nhân thì bỏ thuốc, tiêm không đủ.
Thế và gây ra làm cho rối loạn và đường huyết không kiểm soát được.
Và cũng có những cái trường hợp là bệnh nhân buổi sáng ngủ dậy, tiêm xong vội vàng đi học không ăn.
Và đến trường mà ngất xỉu ở trường do.
Cái tình trạng hạ đường huyết cũng gặp khá nhiều.
Dạ vâng, thực sự là cái vấn đề về tâm lý, giải quyết được cái vấn đề tâm lý cũng là một cái việc mà hết sức nan giải đúng không ạ?
Vậy thì rõ ràng là phòng bệnh hơn chữa bệnh.
Làm thế nào để chúng ta có thể phòng ngừa được cái nguy cơ mắc đái tháo đường ở những người khỏe mạnh bình thường thưa bác sĩ?